Trên địa bàn tỉnh Hà Giang, từ đêm ngày 23 đến sáng nay, ngày 25 tháng 6, tại huyện Vị Xuyên đã xảy ra mưa rông kèm gió lốc kéo dài.
Mưa rông đã gây ra tình trạng ngập úng và sạt lở đất, làm thiệt hại tài sản, vật nuôi và hoa màu của nhân dân các xã trên địa bàn huyện.
Tại xã Lao Trải, mưa lũ đã làm sạt lở 4 nhà dân, xảy ra 5 điểm sạt lở.
Tại xã Thuận Hòa đã có 4 lồng cá của Hợp tác xã nuôi trồng thủy sản và du lịch xã Thuận Hòa bị cuốn trôi, 53 nhà dân bị ngập nước, một thuyền cô lê bị đắm, tàu chở khách du lịch bị đứt dây neo, nhiều diện tích ngô, lúa bị ngập úng.
Mưa lũ cũng đã làm sạt lở đất, làm sập một ngôi nhà, làm một người mất tích.
Tại xã Cao Bồ, sạt lở đất, ngập úng một điểm trường, vùi lấp một xe tải 3 tấn, 5 con trâu bị cuốn trôi, đường bê tông bị sụt lún, đứt gãy 5 km tại xã Quảng Ngân.
Ngập úng gây ách tắc giao thông 16 điểm, tổng thiệt hại về thủy lợi là 3.500 mét kênh mương bị đứt gãy, nước lũ cuốn trôi toàn bộ tài sản của 10 hộ tại xã Việt Lâm.
Nhiều diện tích cây trồng đã bị ngập, khoảng 5,2 tấn cá lồng bị cuốn trôi, ngập úng 3,5 ha ao cá.
Ngoài ra trên địa bàn thị trấn Vị Xuyên, Ngọc Linh có 3 nhà dân bị ngập úng.
Xã Đạo Đức bị cuốn trôi một thuyền cô lê, ba lồng cá, một nhà bè.
Ước tổng giá trị thiệt hại là 14,5 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng huyện, các xã đã chỉ đạo kịp thời sơ tán người dân và tài sản của các hộ gia đình có nguy cơ bị sạt lở đất và ngập úng.
Đối với những điểm giao thông bị sạt lở, các phòng ban chuyên môn phối hợp chặt chẽ với địa phương tiến hành huy động lực lượng, phương tiện để thông tuyến bảo đảm giao thông đi lại.